Các cơ quan chức năng cũng từng có những đợt xử lý tin nhắn rác nhưng không thể hết. Thậm chí các chiêu trò còn tinh vi hơn.
Chính vì vậy, Nghị định 91 vừa được Chính phủ ban hành với nhiều điểm mới như:
Định nghĩa rõ tin nhắn rác, cuộc gọi rác là những tin nhắn, cuộc gọi quảng cáo được gửi khi không có sự đồng ý trước của người sử dụng.
Quy định trách nhiệm rõ ràng cho nhà mạng, nhà quảng cáo.
Tăng cường các biện pháp bảo vệ mạnh mẽ người tiêu dùng.

thế lập các cơ chế quản lý như đầu số năm nghìn sáu trăm năm mươi sáu tiếp nhận báo cáo tin nhắn rác quảng cáo rác
Tăng mức xử phạt vi phạm đối với các cá nhân tổ chức.
Xử phạt tới 100 triệu đồng đối với thuê bao vi phạm về tin nhắn rác, cuộc gọi rác.
Đầu tiên ạ, xin cảm ơn ông đã dành thời gian cho chương trình.
Thưa ông là Nghị định 91 vừa được ban hành.
Thì được kỳ vọng là sẽ đưa ra được những cái biện pháp mạnh tay cũng như là rất là mới.
Để có thể ngăn chặn được những cái tin nhắn rác cũng như là cuộc gọi rác.
Vậy thì cơ quan quản lý nhà nước căn cứ vào những cái cơ sở như thế nào để có thể đưa ra được kỳ vọng này ạ?
Thì trong quá trình xây dựng Nghị định 91.
Thì chúng tôi học tập kinh nghiệm thông lệ của một số nước trên thế giới.
Về các biện pháp quản lý.
Thứ nhất, thứ hai là chúng tôi để mà xác định được cái đối tượng.
Mà quản lý như nào thì chúng tôi phải định nghĩa lại cái tin nhắn rác, cuộc gọi rác, thư điện tử rác là gì.
Các cái biện pháp quản lý mới của chúng tôi đưa ra đây.
Cũng là học tập kinh nghiệm thông lệ quốc tế của các nước trên thế giới.
Ví dụ như là chúng tôi xây dựng những cái danh sách không quảng cáo.
Chúng tôi đưa cái danh sách không quảng cáo này.
Chính là một trong những cái biện pháp mà bảo vệ người dùng cuối.
Cho phép người dùng nằm trong cái danh sách này.
Và bất kể một nhà cung cấp dịch vụ quảng cáo hay người quảng cáo nào cũng không được phép gọi điện hay nhắn tin đến danh sách này.
Nếu trong trường hợp mà chúng ta vi phạm thì có những cái chế tài xử phạt riêng đối với những hành vi này. Thì bên cạnh đó thì chúng.
Xây dựng các biện pháp mới, chẳng hạn như chúng tôi quy định những bộ tiêu chí.
Nhận diện tin nhắn rác, thư điện tử rác, cuộc gọi rác.
Nhằm để nâng cao năng lực hệ thống phòng chống, ngăn chặn tin nhắn, cuộc gọi của các nhà mạng viễn thông di động.
Bên cạnh đó thì cũng yêu cầu các cái hệ thống kỹ thuật đó.
Phải áp dụng những công nghệ mới như công nghệ trí tuệ nhân tạo AI hay Big Data hay là Machine Learning.
Để nâng cao năng lực phòng chống, ngăn chặn tin nhắn rác, cuộc gọi rác.
Thế thì thời gian vừa rồi trong 7 tháng đầu năm 2020 ấy,
Thì chúng tôi đã chỉ đạo các nhà mạng ngăn chặn gần 200 triệu tin.
Cái việc ngăn chặn nhiều như vậy thì thể hiện được rằng là cái hệ thống ngăn chặn tin nhắn rác của không gian mạng phát huy rất là lớn.
Vậy thì cái cơ sở nào để chúng ta có thể phân biệt được tin nhắn rác với những cái tin nhắn mà mang tính thời sự?
Hay là những cái tin nhắn cảnh báo về thiên tai lũ lụt.
Và những cái tin nhắn mà kêu gọi ủng hộ từ thiện để tránh cái tình trạng là chặn nhầm ạ.
Tối đa hiệu quả.
Thưa ông, vậy thì Nghị định 91 thì sẽ đưa ra những cái biện pháp xử phạt mạnh tay như thế nào?
Đối với những cái cuộc gọi rác, những cái cuộc gọi quảng cáo mà gây bức xúc cho khách hàng trong suốt thời gian vừa qua?
Phải nói rằng là cuộc gọi quảng cáo hay là cuộc gọi rác hiện nay thì chưa được định nghĩa ở đâu cả.
Thì đến cái nghị định 91 thì chúng tôi đưa vào đối tượng này để quản lý.
Thì trong đó thì từ cái định nghĩa thì đó thì chúng tôi đưa ra những cái biện pháp xử phạt.
Ví dụ như là khi gọi điện thoại quảng cáo, khi mà người dùng không đồng ý.
Trước đó thì bị phạt từ 5 đến 10 triệu đồng.
Đấy là đối với hình thức.

Ngoài ra thì có những cái biện pháp mạnh hơn.
Chẳng hạn như chúng ta gọi điện thoại quảng cáo.
Đến danh sách mà người dùng đã đăng ký không nhận quảng cáo.
Thì chúng ta có thể bị phạt từ 80 đến 100 triệu đồng.
Thì đối với những cá nhân mà bị phạt từ 80 đến 100 triệu đồng đó.
Thì có thể nói đây là một biện pháp mà răn đe tương đối là mạnh tay.
Để làm sao mà nhằm hạn chế những cái việc gửi tin nhắn quảng cáo.
Đến những người mà người ta đã không có mong muốn nhận.
Vâng thưa ông ạ, một trong những cái điểm mới của nghị định mà người dân đánh giá rất cao.
Đấy là việc xây dựng một cái hệ thống tiếp nhận tin nhắn rác.
Cũng như là những cái cuộc gọi rác với đầu số 5656.
Ông có thể chia sẻ cụ thể hơn về nội dung này được không ạ?
Trước đây khi mà cái nghị định 90 77 cũng ra đời.
Thì chúng tôi đã có một hệ thống tiếp nhận tin nhắn rác rồi.
Nhưng mà thông qua cái đầu số 456.
Khi mà hiện nay thì có những cái quy định mới về thư điện tử, về cuộc gọi.
Thì chúng tôi phải nâng cấp cái hệ thống đó lên.
Tức là chúng tôi xây dựng một hệ thống tiếp nhận tin nhắn rác, cuộc gọi rác.
thông qua đầu số năm nghìn sáu trăm năm mươi
Tức là cái hệ thống 5656 chúng tôi là tiếp nhận toàn bộ những tin nhắn hoặc cuộc gọi của khách hàng.
Sau đó thì hệ thống lưu thành một tuyên truyền phổ biến cho nhân dân biết được rằng là.
Chúng ta đã có một cái công cụ để bảo vệ mình trước những cái tin nhắn rác, cuộc gọi rác như vậy.
Thưa ông ạ, để có thể đảm bảo tối đa quyền lợi cho khách hàng.
Thì Nghị định 91 này quy định cụ thể như thế nào về trách nhiệm?
Cũng như là các cái chế tài xử phạt đối với các nhà mạng ạ.
Nghị định có quy định là 16 cái trách nhiệm đối với nhà mạng viễn thông di động.
Thế thì trên cơ sở đó thì nhà mạng bắt buộc phải tuân thủ các cái điều phối của cơ quan quản lý nhà nước.
Mà cụ thể đây là Bộ Thông tin Truyền thông và Cục An toàn thông tin.
Về cái việc ngăn chặn, xử lý tin nhắn rác, thư điện tử rác, cuộc gọi rác.
Thì bên cạnh những hình thức xử phạt nhà mạng như một cá nhân thông thường.
Thì nhà mạng cũng có một cái mức xử phạt nó mạnh tay hơn.
Là chúng tôi có thể phạt từ 140 đến 170 triệu đồng.
Đối với những hành vi mà ví dụ như là gửi không cung cấp những cái công cụ cho người dùng, người ta có thể từ chối.
Những cái tin nhắn quảng cáo hay cuộc gọi quảng cáo.
Hay là không tuân thủ những cái việc điều phối của cơ quan quản lý nhà nước.
Hoặc là sử dụng những cái tên định danh không phải là do Bộ Thông tin và Truyền thông cấp.
một lần nữa thì xin cảm ơn ông đã dành thời gian cho chương trình